Tại Quảng Ngãi, bão số 6 đã làm sạt lở 18 tuyến đường giao thông ở huyện Trà Bồng và Ba Tơ.
Các địa phương đã triển khai các biện pháp khắc phục, di rời đất đá tại các điểm sạt lở để bảo đảm giao thông cho người dân.
Trên các tuyến quốc lộ 24C, 24B, tỉnh lộ 628, các phương tiện thiết bị được huy động để di chuyển hơn 5.000 khối đất đá tràn ra đường.
Tại các trục tuyến giao thông liên huyện, các huyện Ba Tơ, Trà Bồng, chính quyền địa phương cũng chủ động giải phóng lượng đất đá.
Do lở núi, thông tuyến cho người dân và các xã vùng sâu.
Tại các khu vực ta luy dương, đất đá trên núi có nguy cơ sạt lở, đơn vị thi công tiến hành gia cố tạm để thông tuyến.
Đồng thời, ngành chức năng tiến hành kiểm tra, đánh giá mức độ và lập phương án khắc phục đối với những điểm sạt lở nặng.